Kiểm soát tải trọng phương tiện là một chủ trương đúng đắn nhằm hạn chế tai nạn giao thông và bảo vệ kết cấu hạ tầng giao thông.
Một trong những giải pháp giúp thực hiện hiệu quả công tác này chính là lắp đặt các trạm cân tải trọng tại các trạm thu phí.
Tuy nhiên, có một thực tế là trong khi các lực lượng chức năng gặp rất nhiều khó khăn trong kiểm soát tải trọng xe và xử lý các phương tiện vi phạm tải trọng.
Thì tại một số trạm thu phí đường bộ, trạm cân tải trọng cho đến thời điểm hiện tại chưa được lắp đặt.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại trạm thu phí Pháp Vân, Cầu Rẽ.
Trạm thu phí Pháp Vân Cầu Giẽ được xem là cửa ngõ phía nam thủ đô Hà Nội.
Mỗi ngày có hàng ngàn lượt phương tiện qua lại nơi đây.
Theo tính toán của các cơ quan quản lý, hiện tại bình quân mỗi ngày ở trạm thu phí này thu được 1,9 tỷ đồng.
Tuy nhiên đây là tuyến đường nhà đầu tư chỉ giải thảm lại mặt đường cũ.
Nhưng lại thu phí đến 1.500 đồng một km, cao tương đương đường cao tốc xây mới.
Điều đáng nói hơn nữa khi mà cao tốc Nội Bài Lào Cai, Hà Nội Hải Phòng.
Hay gần hơn nữa là Cầu Rẽ Ninh Bình đã lắp đặt cân tải trọng từ rất lâu.
Thì tuyến đường cửa ngõ quan trọng này, nơi mà số lượng phương tiện qua lại lớn nhất ra vào cửa ngõ thủ đô.
Thế nhưng không hề được lắp đặt hệ thống thu phí không dừng cũng như trạm cân tải trọng phương tiện. Ở Cục Quản lý 1 chúng tôi là có một cái đội thanh tra giao thông kiểm tra kiểm soát cái xe quá tải. Lúc lực lượng chúng tôi mà có mặt tại những vị trí như này thì là người ta sẽ không đi. Nó có cái hiện tượng là có những người ta theo dõi. Đấy, cứ chúng tôi đi đâu là người ta theo dõi đấy và người ta sẽ dừng lại, người ta không chạy nữa. Thế còn lại.
Chúng tôi nếu đã gặp cái xe quá tải thì chúng tôi sẽ phối hợp với lại Cục Cảnh sát Giao thông, chúng tôi kiên quyết là cân xe là yêu cầu là và xử phạt hành chính. Hình thức đầu tư xây dựng kết cấu hạ tầng giao thông BOT là xây dựng, vận hành, chuyển giao.
Thế nhưng sau quá trình kinh doanh.
Thu phí của người dân hàng chục năm.
Nhà đầu tư BOT sẽ trả lại cho người dân những con đường như thế nào?
Khi những trạm thu phí này không lắp đặt trạm cân tải trọng.
Như vậy có nghĩa là những chiếc xe quá tải vẫn được phép đi lại qua đây.
Và hàng ngày vẫn góp phần phá hỏng tuyến đường này.
Trong việc bảo vệ kết cấu hạ tầng giao thông và đảm bảo an toàn giao thông.
Tuy nhiên, tại những trạm thu phí cửa ngõ phía nam của thủ đô như Pháp Vân Cầu Giẽ.
Thì hiện nay vẫn chưa hề được lắp đặt trạm cân tải trọng.
Phải chăng là cần phải có một cái biện pháp, một chế tài đặc biệt để giải quyết?
Đối với những trạm thu phí này bắt buộc họ phải lắp trạm cân.
Để đảm bảo an toàn cho các phương tiện qua lại nơi đây.
Bởi vì đây cũng là một trong những cái nút giao thông quan trọng, là cửa ngõ phía nam của thủ đô Hà Nội.